Vào rạng sáng ngày 3 tháng 11, Phòng Cảnh sát Đường thủy PC 68 Công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang 15 phương tiện khai thác cát trái phép.
Trên hệ thống sông thuộc địa bàn Hà Nội.
Theo đó, lực lượng cảnh sát đường thủy công an Hà Nội phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố.
Và các lực lượng chức năng tiến hành tuần tra mật phục và đã bắt giữ được 15 tàu khai thác cát trái phép.
Trên sông Hồng, đoạn thuộc địa bàn huyện Đan Phượng và quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Lãnh đạo phòng cảnh sát đường thủy công an Hà Nội cho biết, hiện Hà Nội có 12 công ty doanh nghiệp.
Được cấp phép khai thác bãi nổi và 13 công ty doanh nghiệp được Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận thực hiện dự án nạo vét duy tu luồng đường thủy nội địa kết hợp tận thu sản phẩm.
Tuy nhiên, nhiều đối tượng lợi dụng để khai thác cát trái phép gây ảnh hưởng đến luồng tuyến.
Và trật tự an toàn giao thông đường thủy. Thậm chí tàu khai thác cát khi bị bắt.
Được trang bị nhiều phương tiện nạo vét công suất lớn từ 90 đến 100 tấn.
Để làm sao giải quyết được cái tình hình này là chúng ta phải bám vào, chúng tôi phải bám vào các cái quy định của nhà nước.
Thực hiện theo cái chỉ thị 03 của Thủ tướng Chính phủ, giao trách nhiệm cho chủ tịch các quận huyện.
Là phải đảm đương các cái địa bàn trên địa bàn của quận huyện do mình quản lý.
Và nếu để xảy ra tình trạng khai thác cát sai phép, trái phép diễn ra.
Thì người đứng đầu phải chịu trách nhiệm.
Trong thời gian tới, cùng với việc triển khai các kế hoạch của giám đốc công an thành phố.
Kế hoạch của phòng cảnh sát đường thủy về việc tăng cường công tác kiểm tra, phát hiện.
Xử lý vi phạm pháp luật trong hoạt động khai thác kinh doanh cát sỏi trên tuyến sông Hồng, sông Đuống.
Phòng Cảnh sát đường thủy phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát cơ động và các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an thành phố cũng đã phân công các đơn vị trực thuộc tuần tra, mật phục, xử lý các điểm.
Tụ điểm khai thác tài khoáng sản chủ yếu là cát trái phép và vi phạm khác trên địa bàn.